Hôm nay ngày 8 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng.
Nguyễn Văn Bình, Hà Văn Hảo, Nguyễn Chí Hiếu, Trần Thanh Hùng.
Cùng trú tại địa phương về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
các đối tượng khai nhận vào ngày mười tháng hai năm hai nghìn mười năm
Bình ủy quyền cho Hảo đi đòi nợ số tiền là 55 triệu 300 nghìn đồng.
Mà vợ chồng anh Nguyễn Văn Yên và chị Nguyễn Thị Quyền đã vay của Bình.
Hảo đã nhiều lần đến nhà anh Yên đòi nợ nhưng không được.
Hảo đã uy hiếp vợ chồng anh Yên cùng Hùng, Hiếu cưỡng ép bắt hai con bò của vợ chồng anh Yên để trừ nợ.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản của các đối tượng.